Thăm Trung tâm Đào tạo bóng đá trẻ Việt Nam PVF, Thượng tướng Lương Tam Quang bày tỏ mong muốn phát triển hợp tác hơn nữa giữa Hiệp hội Thể thao Công an Nhân dân, Trung tâm Đào tạo bóng đá trẻ Việt Nam và các trung tâm đào tạo cầu thủ của Brazil trong công tác đào tạo cầu thủ trẻ, cũng như cử một số cầu thủ trẻ có tiềm năng sang đào tạo chuyên sâu tại Brazil.
Ngài Marco Farani khẳng định tiềm năng hợp tác giữa Hiệp hội Thể thao Công an Nhân dân, Trung tâm Đào tạo bóng đá trẻ Việt Nam PVF với Brazil là rất lớn, đặc biệt trong công tác đào tạo.
Ngài đại sứ cũng thể hiện mong muốn cử các huấn luyện viên bóng đá có trình độ cao của Brazil tới Việt Nam công tác.
Dự kiến chiều tối nay, các cầu thủ Brazil sẽ có trận đấu giao hữu với câu lạc bộ bóng đá Công an Hà Nội trên sân vận động Hàng Đẫy.
Vào sáng ngày hôm nay, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Sóc Trăng tiếp tục phối hợp với nhóm thiện nguyện đã tổ chức tặng nước uống và nước sinh hoạt cho người dân trên địa bàn thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Tại phường 2, phường Vĩnh Phước và xã Lai Hòa.
Thị xã Vĩnh Châu, đoàn công tác cùng nhóm thiện nguyện đã mang theo 15 khối nước sạch và 1.500 can nhựa, mỗi can 30 lít đựng đầy nước để phục vụ sinh hoạt, 6.000 chai nước uống loại 1,5 lít để hỗ trợ trao tặng cho bà con.
Những ngày qua, lãnh đạo Công an tỉnh Sóc Trăng đã chỉ đạo lực lượng công an toàn tỉnh tăng cường hỗ trợ nước uống, nước sinh hoạt cho nhiều hộ dân ở các địa phương chịu ảnh hưởng nặng nề do thời tiết nắng nóng, khô hạn, nhất là ở huyện Trần Đề và thị xã Vĩnh Châu.
Thời gian tới, công an toàn tỉnh sẽ tiếp tục hoạt động này để giúp nhân dân vượt qua khó khăn bởi hạn mặn.
Thưa quý vị, mặc dù đang trong kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, thế nhưng ngày hôm nay các nghệ sĩ tham gia chương trình.
Điện Biên Phủ không bao giờ quên, một chương trình nghệ thuật đặc biệt do Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an chỉ đạo tổ chức, vẫn miệt mài chuẩn bị cho đêm biểu diễn chính thức.
Đây là chương trình có ý nghĩa đặc biệt, được tổ chức đúng vào dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ và cũng là chương trình quy mô lớn có sự tham gia của các nghệ sĩ đến từ nhiều đơn vị nghệ thuật chuyên nghiệp.

Công an Nhân dân. Chương trình Điện Biên Phủ không bao giờ quên sẽ diễn ra vào ngày mùng 2 và ngày mùng 3 tháng 5 tại nhà hát Hồ Gươm.
Thưa quý vị, 70 năm trước tại chiến trường Điện Biên Phủ, những người lính và lớp lớp quần chúng nhân dân yêu nước đã anh dũng chiến đấu vì độc lập và tự do của dân tộc.
Ở mỗi nơi trên mảnh đất Điện Biên anh hùng đều có bóng hình của những anh hùng liệt sĩ hóa thân vào xứ sở.
Để ngày hôm nay chúng ta lại cảm thấy tự hào về lịch sử hùng cường 4.000 năm đất nước.
Những hy sinh cho nên độc lập ngày hôm nay là động lực để những người trẻ tiếp tục sứ mệnh bảo vệ và phát triển đất nước.

Cháu hỏi tôi: thưa bác, cháu đã lên Điện Biên, cháu đã lên đồi A1 rồi ạ. Cháu biết là ở trên đồi A1 này chết rất nhiều, bị thương rất nhiều.
Cháu rất muốn là thắp một nén hương cho các liệt sĩ.
Nhưng mà trên đồi A1 ấy không có miếu, không có miếu thờ, không có bát hương, không biết là cắm hương ở đâu.
Thì tôi nói các cháu yên tâm.
Khi nếu đã lên đồi A1 thì các cháu cứ thắp hương đi.
Và cắm xuống đất chỗ mình đứng ý, chỗ ấy nhất định có một liệt sĩ.
Bất kỳ chỗ nào ở trên đồi E14 là có một liệt sĩ.
Chắc thật, sự thật là các liệt sĩ đã hy sinh tuổi trẻ của mình.
Oanh liệt như thế, một cách thầm lặng như thế.
Các cán bộ và chiến sĩ công an bây giờ là thuộc những cái thế hệ nối tiếp.
Các chiến sĩ chống Pháp, các chiến sĩ Điện Biên trong thời bình.
Những người hy sinh vì dân, vì nước.
Nhiều nhất có lẽ là lực lượng công an nhân dân.
Đã chống lại tất cả những tội phạm như thế này.
Đã thức những đêm trắng như thế nào.
Đã ăn núi ngủ rừng như thế nào.
Để bảo đảm cuộc sống bình yên.
Các liệt sĩ ở Điện Biên, những người bị thương để để lại một phần máu thịt của mình tại Điện Biên.
Đều hài lòng với những gì mà lực lượng công an nhân dân đã làm và đang.
họ có quyền tự hào
Họ có quyền tự hào, họ muốn tiếp cả.
Truyền thống.
đất nước ta sang nơi cành đồng biên biên

70 năm trôi qua, lý tưởng của những người chiến sĩ Điện Biên.
Vẫn tiếp tục chảy trong huyết quản của mỗi thế hệ tiếp nối.
Núi sông bừng lên, cánh đồng Mường Thanh giờ phủ một màu xanh của sức sống.
Màu của hy vọng về một đất nước anh dũng và bất khuất.
Từ Điện Biên, nơi mỗi tấc đất có một người nằm xuống.
Việt Nam hôm nay đã sẵn sàng cho một thời đại của phát triển giàu mạnh và hùng cường.
Thưa quý vị, ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4 năm 1975.
Là mốc son trói lọi trong lịch sử tự hào của dân tộc Việt Nam.
Tinh thần của những ngày tháng lịch sử ấy vẫn vang vọng cho đến ngày nay.
Chương trình nhận diện và đấu tranh ngày hôm nay, dưới góc nhìn của một số kiều bào.
Sẽ minh chứng cho tinh thần bất diệt đó với phần trình bày của biên tập viên Nam Hà.
11 giờ 30 phút ngày 30 tháng 4 năm 1975.
Lá cờ của quân giải phóng tung bay trên nóc Dinh Độc Lập, đánh dấu sự sụp đổ hoàn toàn.
Của đế quốc Mỹ và chính quyền tay sai ở miền Nam Việt Nam.
Chiến dịch Hồ Chí Minh toàn thắng, non sông Việt Nam thống nhất.
Có được chiến thắng vĩ đại này là do dân tộc Việt Nam đã phát huy sức mạnh tổng hợp khối đại đoàn kết.
Sức mạnh dân tộc và sức mạnh thời đại dưới sự lãnh đạo đúng đắn sáng suốt của Đảng.
Nhân dân Việt Nam cũng nhận được sự ủng hộ quý báu kịp thời của bạn bè, đồng chí và nhân dân tiến bộ trên toàn thế giới.
Những yếu tố đó đã hợp sức làm nên sức mạnh vĩ đại, sức mạnh Việt Nam.
Từ những thành quả to lớn của cách mạng, của chiến thắng 30 tháng 4, hôm nay toàn Đảng, toàn quân, toàn dân ta.
Đang ra sức thi đua phát triển kinh tế, củng cố quốc phòng, ổn định an ninh, xây dựng đời sống mới văn minh thịnh vượng.
Từng bước nâng cao vị thế Việt Nam trên trường quốc tế.
Thưa quý vị và các bạn, chiến thắng 30 tháng 4 là một mốc son trói lọi trong lịch sử dựng nước, giữ nước của dân tộc Việt Nam.
Tuy nhiên, càng đến gần ngày lễ kỷ niệm giải phóng miền Nam.
Thống nhất đất nước, trên diễn đàn mạng xã hội vẫn xuất hiện đâu đó những bài viết của các đối tượng có góc nhìn thù địch.
Na ná giống nhau về nội dung như là phủ nhận thành quả chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử, phủ nhận vai trò của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Những bài viết kiểu này không chỉ mang luận điệu xuyên tạc lịch sử, bôi nhọ lãnh tụ.
Mà còn thể hiện sự vô ơn đối với các thế hệ cha ông đã đổ máu xương để giành độc lập tự do cho dân tộc.
Trên thực tế, những luận điệu này đã trở nên quá cũ và không thể lừa phỉnh được bất kỳ ai.
Bởi hiện nay, chính những Việt kiều sống tại Mỹ đã quá ngán ngẩm với những lời xảo ngôn và chiêu trò bôi lem.
Mà mục đích phía sau lại là lợi ích cá nhân và ý đồ chống phá khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Nhà báo Etcetera Nguyễn, tên đầy đủ Nguyễn Quang Trường, đã từng có thời gian chống cộng cực đoan tại Mỹ.
Sau lần về Việt Nam, anh đã thay đổi suy nghĩ và cách nhìn về.

Những quan sát, chiêm nghiệm khi được thăm tác nghiệp tại Trường Sa.
Vậy nên, anh không lạ gì với quy luật bôi lem, xuyên tạc, thù địch của một số phần tử cực đoan.
Đang sinh sống tại Mỹ, Australia, Canada dưới vỏ bọc Việt Tân, Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời, Việt Nam Quốc dân Đảng.
Cứ mỗi đến dịp mà 30 tháng 4 thì cộng đồng người Việt Nam ở Việt ở miền Nam California, ở miền Bắc, ở thành phố San Jose.
Và tôi biết ở một số nơi có một cộng đồng Việt Nam lớn như ở bên Úc, bên Canada.
Thì họ thống nhất với nhau cái danh xưng nó gọi là tháng Tư đen, tháng Tư đen, Black April.
Tức là ở những cái nơi mà công cộng thì họ tổ chức những cái hình ảnh, những câu chuyện.
Họ lấy ra những cái thời điểm lịch sử Việt Nam, những cái câu chuyện mà dưới cái góc nhìn của họ.
Mà cho rằng là Cộng sản Việt Nam là như thế này thế kia.
Và năm nào họ cũng làm như vậy.
Và họ treo cái cờ vàng ba sọc đỏ ở khắp các cộng đồng.
Họ tổ chức, họ tuyên truyền, họ giáo dục cho các thế hệ trẻ lớn lên ở trong cộng đồng không hiểu biết về lịch sử.
Hoặc là hiểu biết một cách không đầy đủ những cái điều đó.
Và tất cả những cái hình thức đó thì đằng sau đó họ vận động những cái cuộc quyên góp tiền bạc.
Sau nhiều lần về Việt Nam, chứng kiến những thành quả của cách mạng đem lại.
Nhà báo Etcetera Nguyễn đã lập ra tuần báo Việt Weekly dành cho cộng đồng người Việt.
Và nay là chủ nhiệm kiêm phóng viên kênh Việt Nam Today TV.
Với mong muốn đi tìm sự thật ở Việt Nam và truyền tải những thông tin chân thực, khách quan về tình hình trong nước.
Ra với cộng đồng người Việt ở hải ngoại.
Tôi có nhiều người bạn đã có thời gian là cũng cực đoan lắm.
Họ không phải là những người trong tổ chức chính trị đâu.
Họ cực đoan trong cái hình.
Ảnh, những câu chuyện mà họ biết được ở trên báo chí.
Nhưng họ về Việt Nam thì họ đã thấy được một cái thực tế khác.
Do đó là để mà sống ở Việt Nam, để trở về Việt Nam sau 50 năm, 49 năm.
Thì tôi thấy là nếu trước đây mà khó đi để khó trở về.
Thì bây giờ thì đi để trở về là cái thời điểm phù hợp nhất.
Những thành tựu to lớn và có ý nghĩa lịch sử, kết tinh sức sáng tạo của Đảng và nhân dân ta.
Khẳng định con đường đi lên chủ nghĩa xã hội của nước ta là phù hợp với thực tiễn Việt Nam.
Và xu thế phát triển của thời đại.
Khẳng định sự lãnh đạo đúng đắn của Đảng là nhân tố hàng đầu quyết định thắng lợi của cách mạng Việt Nam.
Những thành tựu trên đã bác bỏ sự vu cáo bịa đặt, hòng chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc.
Cố tình phủ nhận những thành quả cách mạng mà Đảng và nhân dân ta đã đạt được.
Không chỉ nhà báo Etcetera Nguyễn, hiện nay có rất nhiều kiều bào tại khắp Nam Châu đã lựa chọn trở về Việt Nam.
Để không chỉ thăm thân mà còn xây dựng và phát triển sự nghiệp.
Hình ảnh một Việt Nam thân thiện, phát triển cũng từ đó được các kiều bào ta giới thiệu tới bạn bè khắp Nam Châu trên toàn thế giới.
Những kiều bào này sinh sống ở khắp Nam Châu, nay có dịp trở lại quê hương đã không khỏi xúc động.
Bởi trong số họ, không ít người đã rời xa quê hương hơn 50 năm, nay mới được trở về.
Tôi thật sự tự hào và xúc động.
Bởi vì là tôi đã được nghe và được.
Đến Đền Hùng từ cách đây hơn 50 năm rồi.
Từ thời tôi còn học cấp 2.
Bây giờ tôi thấy là sự thay da đổi thịt của đất nước rất là mạnh mẽ.
Và đây là niềm tự hào của dân tộc mình.
Và thật sự là những người con sống ở xa quê nhà.
Cũng rất là mong muốn đem một tâm trí và tâm lực của mình.
Để làm sao giúp cho đất nước mình ngày càng vững mạnh hơn.
Và để cho những đồng bào của mình ở nhà có thể phát triển được nhiều hơn nữa.
Cái chuyến đi về Việt Nam này.
Thì thực ra là em cảm thấy rất xúc động.
Và em rất là có cái cảm hứng để quay trở về Việt Nam xây dựng đất nước.
Sau nhiều năm sinh sống và làm việc tại nước ngoài.
Còn với anh Lê Hồng Quân, Việt kiều Angola.
Anh đã trở về với nhiều ý tưởng đưa các thương hiệu sản phẩm nông nghiệp trong nước ra thị trường thế giới.
Sau nhiều năm nỗ lực.
Hiện anh đã đưa được hàng chục sản phẩm thương hiệu lên các kệ hàng siêu thị tại nhiều nước trên toàn cầu.
Anh cũng vận động được hàng trăm kiều bào xây dựng quỹ vì Trường Sa thân yêu.
Nhằm tuyên truyền vận động cả nước hướng về Trường Sa.
Nâng cao hơn nữa nhận thức của các cấp các ngành, các địa phương và nhân dân trong và ngoài nước.
Về vị trí vai trò của biển đảo với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đây là cái thời điểm mà chúng ta càng phải khắc cốt ghi tâm một điều là.
Để mà có cái hòa bình ngày nay để chúng ta tự do đi phát triển kinh doanh này.
Tự do đi làm những việc mà mình muốn này, tự do lao động, tự do cuộc sống.
Thì đúng là nó là xương máu của.
Của rất nhiều con người. Rồi niềm đau có chóng quên.
Nối tiếp các thế hệ đi trước, Nguyễn Mạnh Hưng, Việt kiều Mỹ.
Dù tuổi đời rất trẻ, lại là thế hệ sinh ra trên đất nước Mỹ.
Chưa nói sõi được tiếng Việt nhưng lại yêu các bài hát Việt Nam.
Và mong muốn được trở về để được hát, để lấy cảm hứng trở thành ca sĩ hát tiếng Việt Nam.
Hồi mới về chưa quen nhưng mà bây giờ thì bắt đầu quen rồi.
Nên là em thấy bắt đầu hòa nhập với cuộc sống Việt Nam.
Thì khi về Mỹ lại thì em có cái thì em nhớ Việt Nam.
Kiều bào mang về đất nước đó là gì?
Đó là cái vị thế của kiều bào ở nước ngoài.
Đó là cái giá trị của cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài.
Đó là gì? Đó là cái hình ảnh văn hóa con người.
Ta đã có hai nước thừa nhận cộng đồng người Việt là cộng đồng dân tộc thiểu số.
Chúng ta đã có khu phố Việt đầu tiên trên thế giới ở Thái Lan đã được chính thức thừa nhận.
Tất cả cái đó chúng tôi nghĩ là đó là những cái việc làm thiết thực nhất mà cái con dân đất Việt ở nước ngoài dâng lên các vua Hùng.
Kiều bào là trí thức, doanh nhân hay các bạn trẻ đều là những nguồn lực đáng trân trọng.
Và họ chính là những đại sứ đang ngày ngày quảng bá hình ảnh một Việt Nam thân thiện, phát triển ra với bạn bè quốc tế.
Phải khẳng định một lần nữa, kiều bào là một bộ phận không thể tách rời của dân tộc Việt Nam.
Dù các thế lực thù địch có lu loa kích động, chống phá bằng nhiều thủ đoạn.
Nhưng những thông tin đó không chỉ trở nên lạc lõng mà đã trở thành lố bịch.
Bởi không chỉ kiều bào không tin theo mà chính họ cũng đang phản bác những thông tin đó bằng chính hành động của mình.
Nhận diện và đấu tranh ngày hôm nay cũng xin được dừng lại tại đây. Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian quan tâm theo dõi.